Lại có thêm một mạng người bị tước đoạt vì mâu thuẫn ghen tuông.
Vụ việc xảy ra tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang và đối tượng là Lê Văn Quấn.
Trú tại tỉnh Kiên Giang hiện đã bị bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, Quấn có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ trú tại xã Tân Phước, huyện Gò Công Đông.
Trong quá trình chung sống, Quấn nghi ngờ người phụ nữ này ngoại tình nên đã tiến hành theo dõi.
Đêm 3 tháng 9, phát hiện sự xuất hiện của một người đàn ông, Quấn đã lấy cây kéo đâm nhiều nhát làm người phụ nữ tử vong.
Gây án xong, Quấn lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Tân Trung, thị xã Gò Công thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trưa qua tại khu vực xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập xảy ra vụ dùng hung khí cướp xe máy táo tợn gây hoang mang dư luận.
Vào cuộc xác minh, lực lượng công an xác định đối tượng gây án là Nguyễn Đức Tính, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đáng chú ý, Tính chính là đối tượng vừa bỏ trốn khỏi trung tâm cai nghiện ma túy trên địa bàn.
Tiến hành truy bắt vào khoảng 1 giờ chiều cùng ngày, tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Phát hiện Tính đang điều khiển xe máy đi qua địa bàn huyện Đồng Phú.
Sau 40 phút liên tục truy đuổi qua địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương, lực lượng chức năng đã bắt được Tính.
Thông tin mới nhất về vụ người đàn ông say rượu phi dao vào ô tô người khác trên đường phố Hà Nội.
Ngày hôm qua, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố bắt tạm giam Trịnh Quang Hùng về tội hủy hoại tài sản.
Tại phố Nguyễn Văn Cừ, phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hùng đã chặn đầu một chiếc xe ô tô.
Khi chiếc xe này vượt lên, đối tượng ném dao làm vỡ kính sau, toàn bộ hình ảnh được camera ghi lại.
Được biết, Hùng nghiện rượu, nhân thân có nhiều tiền án tiền sự.
Thời điểm thực hiện hành vi trên, đối tượng đang trong tình trạng say rượu và không có mâu thuẫn gì với tài xế ô tô.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Gò Công Đông và các phòng nghiệp vụ vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Quấn, sinh năm 1974, trú tại huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi giết người.
Qua điều tra ban đầu, Quấn khai nhận giữa đối tượng và một người phụ nữ là chủ quán cà phê giải khát Cẩm Tiên, trú tại xã Tân Phước, huyện Gò Công Đông có quan hệ tình cảm với nhau.
Trong thời gian này, Quấn đi làm gửi tiền cho người phụ nữ này cất giữ.
Vào khoảng đầu tháng 8 năm 2023, Quấn đến quán Cẩm Tiên ở. Quá trình sống chung, Quấn nghi ngờ người phụ nữ này ngoại tình nên tiến hành theo dõi.
Đêm ngày 3 tháng 9, Quấn quay trở về quán, đột ngột thì phát hiện có một người đàn ông lạ nên lấy cây kéo để trên bàn đâm nhiều nhát làm người phụ nữ tử vong.
Gây án xong, Quấn lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Tân Trung, thị xã Gò Công thì bị lực lượng công an bắt giữ.
7 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt cho bị cáo Hà Trúc Hải sinh năm 1982 trú tại thành phố Hà Tiên về tội giết người trong phiên xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng vào chiều tối ngày 31 tháng 10 năm 2022, Hải uống rượu cùng với hai người anh tại một quán nhậu ở khu phố 1, phường Pháo Đài, thành phố Hà Tiên.
Thì xảy ra mâu thuẫn với Chao Pha cũng đang ngồi uống rượu cùng bốn người khác ở bàn bên cạnh.
Lúc này Châu Pha cầm ghế nhựa đi qua bàn của Hải để đánh thì được chủ quán can ngăn.
Sau đó Châu Pha đi ra trước cửa quán tiếp tục chửi, còn Hải đi vào khu vực bếp của quán lấy dao.
Trong lúc ẩu đả, Hải cầm dao đâm nhiều nhát vào người Châu Pha làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Hải đến công an thành phố Hà Tiên đầu thú.
Tại phiên tòa, ngoài mức án 17 năm tù, Hải còn phải bồi thường cho gia đình của nạn nhân số tiền trên 300 triệu đồng và cấp dưỡng cho hai con của nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cũng đã tạm giữ hai đối tượng là Tạ.
Minh Tân, quê tại tỉnh Sóc Trăng và Đặng Hữu Thức, quê tại tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 1 giờ ngày 5 tháng 9, tổ tuần tra công an phường Khánh Bình, thành phố Tân Uyên.
Phát hiện một xe ô tô chở ba đối tượng có hành vi dùng súng bắn điện tự chế để bắn trộm chó.
Nên tiến hành phối hợp với tổ tuần tra đặc biệt 171 công an thành phố Tân Uyên vây bắt các đối tượng trên.
Khi phát hiện bị truy đuổi, các đối tượng đã tăng tốc tẩu thoát về hướng thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khi bị đâm và do chạy quá tốc độ, ba đối tượng xuống xe bỏ chạy được khoảng 100 mét. Có xe hả?
Thì lực lượng công an bắt giữ được hai đối tượng cùng với toàn bộ tăng vật có liên quan.
Hiện lực lượng công an đang truy bắt đối tượng còn lại.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, Lê Đăng Khoa sinh năm 1998, quê tỉnh Kiên Giang.
Và Phan Văn Đức sinh năm 1996, trú tại tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt tạm giam để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, hai đối tượng trên đã tiếp tay cho một đối tượng khác chưa rõ nhân thân lai lịch.
Làm giả chứng chỉ ngoại ngữ tin học bằng tốt nghiệp đại học cho những ai có nhu cầu.
Ngoài thu giữ 5 chứng chỉ và một bằng đại học có dấu hiệu làm giả.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ 46 chứng chỉ ngoại ngữ và tin học khác có dấu hiệu làm giả.
Quá trình điều tra xác định, các văn bằng chứng chỉ trên do Khoa thu nhận thông tin của các sinh viên có nhu cầu làm giả.
Rồi gửi thông tin cho Đức để Đức nhờ một đối tượng khác làm giả các văn bằng chứng chỉ này.
Vào chiều ngày hôm qua mùng 5 tháng 9, Công an tỉnh Bình Phước đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Đức Tính.
Trú tại xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút trưa cùng ngày tại khu vực thôn 1 xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập.
Vụ dùng hung khí cướp xe máy, đối tượng sau khi cướp tài sản đã bỏ trốn khỏi hiện trường, gây hoang mang trong dư luận.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an tiến hành xác minh, xác định đối tượng gây án là Nguyễn Đức Tính.
Tính là đối tượng vừa bỏ trốn khỏi trung tâm cai nghiện ma túy Đức Hạnh.
Đến khoảng 13 giờ chiều ngày năm tháng 9, tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông phát hiện Tính đang điều khiển xe máy đi qua địa bàn huyện Đồng Phú.
Sau 40 phút liên tục truy đuổi qua địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương, đối tượng Tính đã bị bắt giữ.
Thưa quý vị, trong các bản tin trước thì chúng tôi đã phát sóng phóng sự có tên là đoàn xe chở vật liệu xây dựng có dấu hiệu quá tải, lộng hành về đêm.
Địa điểm được phóng viên ghi nhận là trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và để biết được những chiếc xe chở cát có dấu hiệu vi phạm về tải trọng di chuyển trên tuyến đường Thượng Cát Liên Mạc Tây Tựu bắt nguồn từ đâu?
Thì phóng viên INTV đã tiếp tục có ghi nhận thực tế và phóng sự sau đây sẽ chỉ ra một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Xe chở cát nối đuôi nhau. Nhiều xe không phủ bạt, vật liệu cao quá thành thùng, lộng hành về đêm. Những chiếc xe này từ đâu?
Tuyến đường Thượng Cát Tây Tựu và ngược lại.
Ban ngày, không khó để bắt gặp những chiếc xe trọng tải lớn như thế này.
Ghi nhận tại dốc Vai Bò, xe ra vào tại ngõ 280 đường Thượng Cát.
Sau khi lấy cát, xe di chuyển lên tuyến đường đê.
Tại đây có cắm biển tải trọng cho.
Phép 13 tấn.
Cuối ngõ 280 là bãi tập kết vật liệu xây dựng thuộc Công ty Cổ phần Xây dựng và Sản xuất Vật liệu Hoàng Bình và Hợp tác xã Đông Ba.
Ngày 12 tháng 6 năm 2023, Ủy ban Nhân dân phường Thượng Cát ra văn bản số 643 thông báo về việc dừng hoạt động kinh doanh trung chuyển vật liệu xây dựng.
Trong mùa mưa lũ đối với công ty cổ phần xây dựng.
và sản xuất vật liệu Hoàng Bình.
Yêu cầu công ty dừng hoạt động từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 31 tháng 10.
2023. Nghiêm cấm mọi hoạt động khai thác, trung chuyển, kinh doanh vật liệu xây dựng.
Tại đây sẽ được tổ công tác tuần tra lưu động và trực chốt 24 trên 24 giờ.
Thời gian tuần tra kiểm tra từ 7 giờ 30 đến 17 giờ 30 hàng ngày.
Thời gian trực chốt.
Từ 17 h 30 đến 7 h 30 sáng ngày hôm sau.
Thế nhưng, theo ghi nhận thực tế.
Những ngày tháng 8 vừa qua, bằng cách nào đó, về đêm muộn.
Từ 23 giờ, những chiếc xe tải vẫn nối đuôi nhau ra vào khu vực ngõ 280 Thượng Cát.
Xe từ ngõ ra đều chở vật liệu xây dựng là cát.
Các phương tiện xe tải chở vật liệu xây dựng di chuyển trên đường Thượng Cát hướng từ Đan Phượng về quận Bắc Từ Liêm.
Khi đến khu vực này, một phần sẽ rẽ về đường Nhổn và một phần sẽ đi thẳng về phía đường Liên Mạc.
Sau khi di chuyển trên tuyến đường đê Thượng Cát, phần lớn các xe sẽ xuống đường Tây Tựu.
Lực lượng chức năng cho biết việc xử lý những chiếc xe chở vật liệu xây dựng có dấu hiệu quá tải gặp nhiều khó khăn.
Xử phạt được xe này nhưng xe khác vẫn chạy.
Nếu không có sự ngăn chặn từ gốc, từ bến bãi thì xe vẫn chạy và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao.
Thực trạng có thể thấy rõ.

Chính quyền địa phương có nắm bắt được điều này hay không?
Công tác quản lý, giám sát, kiểm tra đối với các trường hợp đã bị dừng hoạt động như thế nào?
Và nếu phát hiện vi phạm sẽ xử lý ra sao?
Chúng tôi đã liên hệ đặt lịch làm việc với Ủy ban nhân dân phường Thượng Cát để giải đáp những câu hỏi trên.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa nhận được câu trả lời chính thức về vấn đề này.
Thực tế, nếu chính quyền địa phương và lực lượng chức năng vào cuộc muộn ngày nào.
Thì vi phạm vẫn tiếp diễn ngay đó.
Từ đấy, cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn từ những cấp có thẩm quyền.